Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa công khai danh sách 2.722 nhóm trẻ lớp mẫu giáo độc lập tư thục.
Được cấp phép trên địa bàn thành phố tính đến tháng 7 năm 2000.
Các nhóm trẻ lớp mẫu giáo độc lập tư thục chủ yếu tập trung ở các quận có mật độ dân số cao.
Mức độ gia tăng dân số nhanh như Hoàng Mai, Hà Đông, Bắc Từ Liêm và Nam Từ Liêm.
Hoàng Mai là quận có số lượng nhóm trẻ lớp mẫu giáo độc lập tư thục nhiều nhất với 406 cơ sở.
Việc công bố danh sách các nhóm trẻ lớp mẫu giáo độc lập tư thục được cấp phép của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Là cơ sở quan trọng để các phụ huynh tham khảo lựa chọn, tìm nơi gửi con bảo đảm an toàn.